Tại Long An bị sạt lở nghiêm trọng. Trong phần tin quốc tế, Iran đàm phán với Nga, Trung Quốc về thỏa thuận hạt nhân.
Chủ tịch Trung Quốc có chuyến thăm lịch sử tới Triều Tiên.
Thưa quý vị, Việt Nam là quốc gia nằm trong vùng thường chịu tác động của thiên tai.
Nên Đảng và Nhà nước ta luôn quan tâm tới công tác phòng chống, khắc phục hậu quả.
Nhằm hạn chế mức thấp nhất thiệt hại thiên tai gây ra.
Ngày hôm nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì hội nghị tổng kết công tác phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn năm 2018, triển khai nhiệm vụ trong thời gian tới. Năm 2018.
Thiên tai trên thế giới và khu vực tiếp tục diễn biến rất phức tạp.
Tại Việt Nam không diễn ra dồn dập và khốc liệt như năm 2017.
Nhưng vẫn là năm có nhiều thiên tai lớn cùng những yếu tố cực đoan, dị thường.
Diễn ra trên khắp các vùng miền trên cả nước với 16 trên 21 hình thái thiên tai.
Thiệt hại do thiên tai gây ra đã giảm nhiều so với những năm trước.
Có 224 người chết và mất tích.
Tổng thiệt hại về kinh tế ước tính gần 20.000 tỷ đồng.
Năm 2018 và 6 tháng đầu năm 2019, trực tiếp ứng cứu và xử lý 2.933 vụ.
Cứu được hơn 6.600 người và hơn 300 phương tiện.
Tại hội nghị, các đại biểu cũng chỉ ra những tồn tại hạn chế trong công tác phòng chống thiên tai.
Cụ thể là tổ chức bộ máy phòng chống thiên tai còn thiếu đồng bộ, từ trung ương đến địa phương.
Chế tài xử lý vi phạm trong phòng chống thiên tai còn thiếu và chưa đủ mạnh.
Nhất là kiểm soát an toàn thiên tai đối với công trình hạ tầng.
Quy trình tiếp nhận viện trợ phục vụ cứu trợ khẩn cấp và khắc phục hậu quả thiên tai còn phức tạp.
Không kịp thời.
Bên cạnh đó, cơ chế chính sách trong xã hội hóa công tác phòng chống thiên tai còn hạn chế.
Chưa thu hút sự tham gia tích cực của khối tư nhân.
Hôm nay tại Hà Nội, Tòa án Nhân dân tối cao tổ chức hội nghị về chiến lược cải cách tư pháp.
Trong Tòa án Nhân dân định hướng đến năm hai nghìn.
Tham gia hội thảo có Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng.
Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao, giáo sư tiến sĩ Nguyễn Xuân Thắng.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Cùng nhiều nhà khoa học, chuyên gia trong lĩnh vực tư pháp.
Phát biểu khai mạc hội thảo, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Nguyễn Hòa Bình nhấn mạnh.
Nghị quyết số 49 về chiến lược cải cách tư pháp đã xác định tòa án có vị trí trung tâm.
Và xét xử là hoạt động trọng tâm.
Trong thời gian qua, hệ thống tòa án đã có những bước phát triển mới.
Đạt được những thành tích quan trọng.
Tuy nhiên, bên cạnh những kết quả đạt được nêu trên, nền tư pháp nước ta vẫn còn một số tồn tại.
Như chưa đáp ứng đầy đủ yêu cầu và mong muốn của người dân.
Còn lạc hậu so với mặt bằng chung của thế giới, niềm tin của người dân vào nền tư pháp chưa cao.
Do đó, để chuẩn bị cho việc tổng kết thực hiện nghị quyết số 49.
Và góp ý văn kiện đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Tòa án nhân dân tối cao tổ chức hội nghị định hướng để cải cách trong thời gian tới.
Lắng nghe các ý kiến đóng góp nhằm xây dựng ngành tòa án đáp ứng tốt chiến lược cải cách tư pháp.
định hướng đến năm hai nghìn hai mươi
Thưa quý vị, Việt Nam cam kết nỗ lực thực hiện tốt nghĩa vụ thành viên.
Tiếp tục thúc đẩy mối quan hệ hợp tác hiệu quả giữa Tổ chức Lao động Quốc tế ILO.
Và các đối tác ba bên tại Việt Nam.
Đây là khẳng định của Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung.
Tại phiên họp toàn thể của Hội nghị Lao động Quốc tế thường niên lần thứ 104.
Vừa được tổ chức tại thành phố Geneva, Thụy Sĩ.
Bộ trưởng Đào Ngọc Dung cũng cho biết, cách đây ít ngày.
Quốc hội Việt Nam vừa phê chuẩn Công ước số 98 của ILO về áp dụng những nguyên tắc.
Của quyền tổ chức và thương lượng tập thể.
Trong thời gian tới, để bảo đảm việc làm thỏa đáng và bền vững cho tất cả mọi người.
Hướng tới công bằng xã hội, Việt Nam mong muốn sẽ tiếp tục nhận được sự hỗ trợ của ILO.
và các nước thành viên trong việc thúc đẩy các hội nghị
các hội nghị cải cách luật pháp lao động đặc biệt là các chính sách bảo hiểm xã hội
Và quan hệ lao động, nghiên cứu và phê chuẩn các công ước của ILO, đặc biệt là các công ước cơ bản.
Bên lề hội nghị, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung.
Cũng đã có buổi làm việc với Phó Tổng Giám đốc ILO và ký bản ghi nhớ hợp tác.
Trong lĩnh vực lao động việc làm với Bộ trưởng Nguồn nhân lực các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất.
Thưa quý vị, Bộ Giáo dục Đào tạo vừa có công điện gửi Chủ tịch.
Ủy ban nhân dân các tỉnh thành đề nghị tập trung chỉ đạo tổ chức kỳ thi.
Trung học phổ thông quốc gia năm 2019 với 7 nội dung quan trọng nhất.
Theo đó, thứ nhất, rà soát kỹ lưỡng cán bộ tham gia tổ chức thi, bảo đảm số lượng và yêu cầu chất lượng.
Thứ hai, tiếp tục triển khai công tác đề thi, thực hiện chặt chẽ quy trình in sao đề thi.
Để bảo đảm đủ số lượng đề thi với chất lượng tốt nhất, tuyệt đối không để xảy ra sai sót.
Thứ ba, rà soát kỹ lưỡng điều kiện cơ sở vật chất, thiết bị phục vụ công tác.
Chấm thi, nhất là chấm thi trắc nghiệm và công tác coi thi tại các điểm thi.
Thứ tư, có phương án phù hợp để kịp thời khắc phục khó khăn, bất cập và xử lý sự cố bất thường.
Để bảo đảm tạo thuận lợi nhất cho thí sinh dự thi và cán bộ giáo viên tham gia tổ chức thi.
Thứ năm, phối hợp chặt chẽ với các đơn vị nghiệp vụ của ngành công an để kịp thời phát hiện.
Ngăn chặn các thiết bị, vật dụng trái phép mang vào phòng thi.
Xử lý kịp thời mọi hành vi tiêu cực hoặc tung tin thất thiệt gây hoang mang dư luận.
Góp phần bảo đảm kỳ cương và công bằng trong kỳ thi.
Thứ sáu, tăng cường củng cố hạ tầng công nghệ thông tin để việc công bố kết quả thi được thuận lợi.
Không xảy ra tình trạng nghẽn mạng.
Thứ bảy, rà soát kỹ lưỡng phương án bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông, thông tin liên lạc.
Vệ sinh an toàn thực phẩm và cung cấp điện nước tại tất cả các điểm thi.
Tăng cường công tác truyền thông để phổ biến quy chế thi và các quy định của pháp luật có liên quan.
Cũng liên quan đến kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia sắp tới.
Hôm qua, 217 thí sinh của huyện đảo Phú Quý, tỉnh Bình Thuận đã được đưa vào đất liền.
Để tham gia kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2015.
Nhằm hỗ trợ cho kỳ thi, tàu cao tốc Phú Quý Express đã giảm 50% giá vé tàu cho các em vào đất liền.
Tại cảng vận tải Phan Thiết, đội tiếp sức mùa thi của tỉnh đoàn Bình Thuận đã đón và đưa các sĩ tử về nơi cư trú.
Trong 3 ngày, từ 25 đến 27 tháng 6, chương trình Tiếp sức mùa thi còn hỗ trợ nước uống miễn phí.
Và tiền ăn cho các em có hoàn cảnh khó khăn.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Bình Thuận, kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm nay.
Toàn tỉnh có gần 11.000 thí sinh tham dự tại 26 điểm thi.
Đến thời điểm này, mọi công tác chuẩn bị tổ chức kỳ thi đã cơ bản hoàn tất.
Nhằm góp phần nâng cao nhận thức về vấn đề chống vi phạm bản quyền đối với xuất bản phẩm.
Ngày hôm nay tại Hà Nội, Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam và Đại sứ quán Anh tại Việt Nam.
Đã phối hợp đồng tổ chức hội thảo chống xuất bản phẩm lậu.
Đây là cơ hội để các đơn vị tổ chức tìm hiểu thêm thông tin và tìm kiếm các biện pháp ngăn chặn.
Đẩy lùi các hoạt động in ấn lậu, đưa ra nhiều kiến nghị hữu ích đối với các cơ quan có thẩm quyền.
Trong những năm qua, hoạt động in lậu.
In giả, in đối bản trái phép tại Việt Nam diễn ra với quy mô lớn và tính chất ngày càng phức tạp.
Hệ quả của in lậu đã ảnh hưởng nghiêm trọng đến quyền và lợi ích hợp pháp.
Gây thiệt hại lớn về kinh tế cho tác giả, cho các nhà xuất bản, đối tác liên kết.
làm thất thu ngân sách nhà nước, ảnh hưởng đến uy tín của Việt Nam trên trường quốc tế.
Trong khuôn khổ hội thảo, các đại biểu đại diện cho các cơ quan quản lý nhà nước.
Trong lĩnh vực giáo dục xuất bản, cơ quan quản lý thị trường đã cùng nhau trao đổi thảo luận.
Nhằm nâng cao nhận thức về tác hại, hậu quả của vấn nạn in và phát hành sách lậu.
Dưới các hình thức trong xã hội, để người tiêu dùng nói không với xuất bản phẩm lậu.
Quyết tâm bài trừ xuất bản phẩm lậu.
Hà Nội đón trên 3,3 triệu khách du lịch quốc tế từ đầu năm đến nay.
Nhiều căn nhà tại Long An bị sạt lở nghiêm trọng.
Thưa quý vị, từ đầu năm đến nay, lượng khách đến tham quan du lịch tại Hà Nội.
Đã đạt gần 14,4 triệu lượt, tăng 9,5% cùng kỳ năm trước.
Trong đó khách quốc tế đạt trên 3,3 triệu người, tăng 10,6.
Đáng lưu ý, tổng thu từ khách du lịch ước tính đạt 50.242 tỷ đồng.
Tăng gần 30% so với cùng kỳ năm trước.
Để tăng cường quảng bá hình ảnh, mới đây, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Đã ký kết bản ghi nhớ chương trình hợp tác với mạng tin tức truyền hình cáp CNN.
Tuyên truyền quảng bá thành phố Hà Nội trên kênh CNN quốc tế giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi.
Bên cạnh đó, Sở Du lịch Hà Nội cũng triển khai các nội dung hợp tác.
Giữa Sở Du lịch với Tổng công ty Hàng không Việt Nam.
Về việc phối hợp tổ chức đón các đoàn khảo sát của Nhật Bản, Úc và châu Âu trong năm 2019.
Phối hợp tổ chức chương trình mùa hè châu Âu tại khu vực nhà Bát Giác, vườn hoa Lý Thái Tổ.
Cũng trong thời gian này, Sở Du lịch Hà Nội xúc tiến xây dựng các sản phẩm du lịch vùng ngoại thành.
Dựa trên việc khai thác tiềm năng du lịch tại các huyện, thị xã.
Theo thông tin từ Bộ Tài chính, trong 5 tháng đầu năm 2019,
Đã có 3 đơn vị được cấp có thẩm quyền phê duyệt phương án cổ phần hóa.
Lũy kế đến tháng 5 vừa qua, đã có 34 trên 127 đơn vị cổ phần hóa thuộc danh mục thực hiện cổ phần hóa.
Nhóm doanh nghiệp phải cổ phần hóa còn lại là 93 đơn vị, chiếm đến 73% kế hoạch ban đầu.
Tuy nhiên, điều đáng nói là cả ba doanh nghiệp đã được phê duyệt phương án cổ phần hóa.
lại không thuộc danh mục các doanh nghiệp cổ phân hóa theo công văn số chín trăm chín mươi một
Về tình hình thoái vốn, đã có 9 doanh nghiệp thuộc danh mục thực hiện thoái vốn.
Với giá trị 759 tỷ đồng, thu về 1.657 tỷ đồng.
Lũy kế từ năm 2017 đến tháng 5 năm 2019 đã thoái vốn nhà nước.
Tại 87 đơn vị với giá trị bốn năm trăm.
bốn mươi chín tỷ đồng, thu về 8.765 tỷ đồng.
Theo công văn số 991, trong giai đoạn 2017-2020 phải thực hiện cổ phần hóa 127 doanh nghiệp.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa quyết định điều chỉnh hạn mức, thời hạn cho vay.
Đối với đối tượng có thu nhập thấp vay tiền tại Quỹ phát triển nhà ở của thành phố.
Để tạo lập nhà ở với thời hạn mức vay lên đến 900 triệu đồng.
Cụ thể, mức vốn vay tối đa là 70% giá trị căn hộ nhưng không vượt quá 900 triệu đồng một hồ sơ.
Trước đây là không quá 500 triệu đồng một hồ sơ, thời hạn cho vay tối đa 20 năm, lãi suất cho vay sẽ.
Được điều chỉnh từng thời kỳ theo quyết định của Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh. Hiện tại, mức lãi suất được.
Áp dụng là 4,7% một năm, thời gian áp dụng từ ngày 27 tháng 6 năm 2000.
Chương trình vay vốn ưu đãi tạo lập nhà ở cho người có thu nhập thấp của tp hcm.
Dành cho cán bộ công chức viên chức thuộc các sở ban ngành quận huyện, cơ quan hành chính.
Sự nghiệp thuộc khu vực hưởng lương từ ngân sách thành phố, lực lượng vũ trang thành phố, cán bộ công đoàn.
Chuyên trách của thành phố với yêu cầu có hộ khẩu thường trú tại thành phố Hồ Chí Minh và công tác tại cơ.
Quan đơn vị từ 3 năm liên tục trở lên. Thưa quý vị, vào ngày 19 tháng 6, mưa lớn kéo dài đã
Gây ngập úng khoảng 100 căn nhà, hàng trăm hecta cây trồng, cuốn theo nhiều tài sản của người dân tại Đại.
Lào, Lâm Đồng. Không chỉ gây thiệt hại nặng nề cho các hộ nơi đây, trận lũ còn làm ngập trường mẫu giáo.
Đại Lào, gây ngập cục bộ tại thôn Ánh Mai Ba và một phần phường Blau. Chính quyền thành phố đã cử.
Các lực lượng phòng chống thiên tai về thường trực tại địa bàn, hỗ trợ nhân dân khắc phục hậu quả.
Đến chiều cùng ngày, nước cơ bản đã rút hết, hiện tại cơ quan chức năng đang kiểm tra và thống kê thiệt hại.
Tình trạng sạt lở tại khu vực xóm lở ấp Rạch Chanh, thành phố Tân An, tỉnh Long An đang trở.
Nên ngày một nghiêm trọng. Mới đây tại khu vực này, vụ sạt lở đã làm 3 căn nhà của các hộ ven sông Vàm Cỏ.
Tây bị đổ xuống sông. Theo ước tính, thiệt hại lên tới hơn 10 tỷ đồng. Rất may vụ việc không có thiệt.
Hại về người. Hiện các hộ dân bị ảnh hưởng nghiêm trọng đã di rời người và tài sản ra khỏi vùng sạt.
Lở nguy hiểm. Theo ghi nhận, đất sạt lở và lún sâu từ mặt đất hiện trạng xuống đáy sông khoảng 9 mét.
Chiều rộng sạt lở ra phía sông từ 8 đến 10 mét. Bên cạnh các căn nhà bị sạt lở, một số căn nhà khác gần đó.
Cũng đã xuất hiện các vết nứt, có nguy cơ sụp đổ bất cứ lúc nào. Mỗi một ngày, mỗi một đêm là nó sạt. Mỗi đêm, đêm nào nó cũng sạt ra mấy phân hết trơn. Nó sạt lên tới đường đi luôn rồi. Nhà trên này kia là nó nứt hết.
Giờ đâu có dám, đâu ai dám ở đây nữa, tối ngủ là nó kêu gắt gắt như nó lôi á. Trước đó vào ngày 27 tháng 5, ngay tại khu vực trên cũng đã xảy ra sự cố sạt lở, sụt lún đất.
Làm bốn nhà dân bị đổ sập xuống sông.
Đến sáng ngày 18 tháng 6, khu vực này lại tiếp tục sụt lún, làm hư hại 6 căn nhà kiên cố liền kề.
Và sáng ngày 19 tháng 6 lại thêm ba căn sụt lún.
Phải nói là cái diễn biến mà trước đây, ví dụ như là trước thì nó nứt ít thôi mà trước đây nó răng nữa.
Cách hiện trường cũ là lên khoảng trên 15 mét tới cái đường bê tông luôn. Thì nguy cơ thì phải nói là.
Lâu dài thì cũng mong các ngành sớm tìm ra nguyên nhân để có cái biện pháp di dời hết tuyến luôn.
Theo Tri cục Phát triển Nông thôn và Thủy lợi Long An, điểm sạt có quy mô sạt lở khoảng 260 mét.
Qua khảo sát thực tế, nguyên nhân sạt lở sụt lún nhà dân do ảnh hưởng của dòng chảy mạnh gây xói mòn tạo hàm ếch.
Hiện chính quyền địa phương đã đến khảo sát, đánh giá mức độ thiệt hại, hỗ trợ động viên người dân bị ảnh hưởng.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa kiến nghị Bộ Kế hoạch và Đầu tư thực hiện đầu tư dự án quản lý tích hợp.
Ngập lụt đô thị thành phố vào danh mục tài trợ ODA của chính phủ Đan Mạch với tổng vốn đầu tư lên tới 19 triệu đô la Mỹ.
Dự án quản lý tích hợp ngập lụt đô thị tp hcm nhằm xây dựng thể chế quản lý tổng hợp.
Rủi ro ngập lụt thành phố, bao gồm công tác dự báo thủy văn, quản lý điều hành và vận hành hệ thống phòng.
Chống ngập thoát nước được xây dựng hoàn thiện khép kín, xây dựng hệ thống thông tin cảnh báo sớm ngập lụt.
Cho khu vực dân sinh hạ lưu lưu vực sông Sài Gòn Đồng Nai, duy tu bảo dưỡng hệ thống phòng chống ngập và.
Thoát nước thành phố, nâng cao năng lực quản lý, điều hành chống ngập của trung tâm điều hành chương trình.
Chống ngập nước thành phố. Dự án có vốn đầu tư dự kiến 19 triệu đô la Mỹ, gồm 17 triệu đô la Mỹ vốn ODA ưu đãi.
Của chính phủ Đan Mạch và 2 triệu đô la Mỹ vốn đối ứng ngân sách của thành phố. Thời gian thực hiện dự.
Kiến từ năm 2020 đến năm 2023. Thưa quý vị, những ngày vừa qua trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên.
Mưa lớn kéo dài đã khiến ngập úng cục bộ ở một vài địa phương, đặc biệt tại quả núi thuộc địa phận.
Yên Thái, xã Tân Thái, huyện Đại Từ tuy đã có công trình hạn chế mức độ sạt lở nhưng vẫn tiếp tục.
Phát hiện nhiều vết nứt, tiềm ẩn nguy cơ đe dọa trực tiếp tới tính mạng và đời sống của các hộ nơi đây.
Công trình xử lý sạt lở tại xóm Yên Thái, xã Tân Thái, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên trị giá 3 tỷ.
Đồng mới được Sở Giao thông Vận tải tỉnh Thái Nguyên hoàn thành từ tháng 2 năm 2019. Tuy nhiên.
Chỉ sau vài đợt mưa kéo dài vừa qua, khu vực này lại xuất hiện nhiều vết nứt dọc ngang trên các mái.
Ta luy đã đào bạt trước đó, gây nguy cơ tiếp diễn sạt lở. Thường khi là buổi đêm là mưa to.
Gió lớn là chúng tôi là mất ăn mất ngủ, do là nước xối vào nhà rồi gia đình ảnh hưởng đến cuộc sống rất là nguy hiểm. Vậy thì mong muốn của chúng tôi là muốn các cấp quyền là vào nhanh chóng xử lý, làm sao cho nó yên tâm. Được biết, công trình chống sạt lở ở đây được thực hiện theo phương pháp đào giật cấp 5 bậc từ.
Đỉnh núi xuống chân núi. Trên mặt bậc thiết kế rãnh cơ và được gia cố bằng lớp bê tông xi măng với.
Mục đích giữ ổn định mặt bậc và thu nước chảy vào rãnh bậc đá. Tuy nhiên, tình trạng sạt lở sụt.
Lún ta luy của quả núi và công trình chống sạt lở chứng tỏ công trình đã không giải quyết được triệt.
Để tình trạng sạt lở tại đây. Sau khi mà nắm được thông tin thì Ủy ban huyện cũng đã chỉ đạo Ủy ban xã Tân Thái khẩn.
Trương vào cuộc, cắm biển báo tình hình nguy hiểm, phân công người trực 24/24, đặc biệt là phân.
Công người theo dõi thường xuyên cái diễn biến của cái núi đó. Hiện nay thì sau khi nắm được cái diễn.
Biến thì các cơ quan chuyên môn của tỉnh cũng đã phối hợp với huyện tiến hành thăm dò, đánh giá cái.
Địa chất ở đó, xác định được cái nguyên nhân gây lên cái hiện tượng nứt đất ở xóm Yên Thái.
Hiện nay đang là mùa mưa bão, thời tiết diễn biến phức tạp, khó dự đoán, cùng với đặc điểm địa.
Hình núi cao, kết cấu đất thiếu bền chặt khiến tình trạng sạt lở gây nguy cơ mất an toàn cho các.
Hộ dân sinh sống phía dưới chân núi. Do đó, tỉnh Thái Nguyên cần sớm có biện pháp giải quyết một.
Cách triệt để để tránh nguy cơ sạt lở, nhằm bảo đảm an toàn cho người cùng phương tiện qua đoạn đường này.
Và các hộ dân sinh sống xung quanh khu vực. Thưa quý vị, Kiên Giang là vùng đất nhạy cảm với tác động.
Của biến đổi khí hậu, đặc biệt là ở khu vực phía cực nam của tỉnh, nơi ảnh hưởng bởi dòng chảy của.
Hai con sông Cái Lớn và Cái Bé. Vì vậy đây là vùng được Viện Kỹ thuật Biển kiểm định nghiêm.
Ngặt về chất lượng nước phục vụ cho canh tác nông nghiệp trong nhiều năm nay.
Ở Kiên Giang trong những năm gần đây, sự biến động đột ngột từng lúc của thời tiết, xâm nhập mặn và chất.
Thải công nghiệp đã tác động trực tiếp đến môi trường nước của hai con sông Cái Lớn và Cái Bé, gây ảnh.
Hưởng và thiệt hại lớn cho các tiểu vùng sản xuất nông nghiệp ở các địa phương tiếp nhận dòng chảy.
Từ hai con sông này. Riêng từ đầu năm 2019 đến nay, qua công tác thực địa ghi nhận thông tin tại.
Hiện trường của nhóm nghiên cứu viên thuộc Viện Kỹ thuật Biển thì tình hình sản xuất nông nghiệp.
Và nuôi trồng thủy sản ở các tiểu vùng thuộc lưu vực sông Cái Lớn và Cái Bé nhìn chung chưa xảy ra.
Điều gì bất ổn hoặc thiệt hại do nguồn nước. Đây là một tín hiệu đáng vui mừng. Tuy nhiên, cũng cần có.
Những dự báo về chất lượng nước để các địa phương kịp thời chủ động trong công tác điều phối sản.
Xuất nông nghiệp thích ứng với biến đổi khí hậu trong thời gian tới. Công an huyện Bạch Thông.
Tỉnh Bắc Kạn vừa cho biết đã bắt tạm giam 3 đối tượng phá rừng trên địa bàn gồm Bàn Phúc Tiến sinh.
Năm 1990, Bàn Phúc Hùng sinh năm 2000 và Bàn Phúc Toàn sinh năm 1992 đều cùng cư trú tại xã Vũ Muộn, huyện Bạch Thông.
Các bị can bị khởi tố vi phạm quy định về khai thác bảo vệ rừng và lâm sản, công an huyện.
Bạch Thông tiếp tục mở rộng điều tra, củng cố chứng cứ, đưa vụ án xử lý theo quy định. Trước đó.
Từ ngày 15 tháng 5, Công an huyện Bạch Thông đã phát hiện, lập chuyên án điều tra vụ chặt phá 41 cây.
Gỗ nghiến tại khu vực rừng phòng hộ tự nhiên giữa hai xã Sĩ Bình và Vũ Muộn. Thưa quý vị, mùa hè.
Thời tiết nắng nóng tạo điều kiện thuận lợi để vi khuẩn.
Virus phát triển, đây cũng là thời điểm gia tăng nguy cơ ngộ độc thực phẩm.
Bệnh truyền qua thực phẩm. Các bác sĩ cho biết ngộ độc thực phẩm thường mắc phải nhiều nhất vào.
Mùa này trong năm, nhiều bệnh nhân đã phải nhập viện và điều trị.
Sau khi ăn bát cháo mua bên ngoài, đến trưa thấy bụng đau âm ỉ rồi tình trạng ngày càng nặng dần.
Bà Nguyễn Thị Hồng rơi vào trạng thái mất nước, mệt mỏi và phải nhập viện điều trị. Các bác sĩ cho.
Biết bệnh nhân bị tiêu chảy cấp do ngộ độc thực phẩm. Tôi đau bụng, xong rồi nó cứ buồn nôn, vừa đi ngoài vừa buồn nôn, vừa nôn ra. Thế là nhập vào viện thì là họ cho cấp cứu. Và cấp cứu tối hôm đấy thì họ cho truyền. Sáng, tức là vào từ sáng sớm, đau từ ngày hôm trước. Thế xong rồi sáng sớm sau vào.
Theo các bác sĩ, vào mùa hè, số ca điều trị ngộ độc thực phẩm cấp tính thường tăng cao.
Bởi thời tiết nóng ẩm sẽ tạo môi trường thuận lợi cho sự phát triển của vi sinh vật, vi khuẩn.
Khiến thức ăn dễ ôi thiêu. Bên cạnh đó, việc sản xuất kinh doanh thực phẩm không an toàn.
Đặc biệt là thức ăn đường phố cũng có thể gây ảnh hưởng tới sức khỏe người sử dụng.
Thời tiết nắng nóng như thế này kèm theo là khói bụi, tình trạng ô nhiễm môi trường rất là cao.
Như vậy nên là có những cái cửa hàng mà họ không thể làm được những cái tình trạng che đậy.
Rồi là để bụi, khói bụi vào, rồi là các cái loại con ruồi, vi sinh vật nó xâm nhập vào, nguy cơ mà.
Dẫn đến cái ngộ độc thực phẩm là rất là cao. Ngoài ra, các chuyên gia khuyến cáo người dân chỉ.
Nên bảo quản thực phẩm trong tủ lạnh một thời gian nhất định. Tất cả thực phẩm được trữ trong tủ.
Lạnh phải gói kín hoặc để trong khay, hộp có nắp đậy, tuân thủ việc ăn chín uống sôi. Khi xuất hiện.
tình trạng đau bụng buồn nôn đi ngoài sốt người dân cần phải bảo quản thực phẩm trong tủ lạnh
Người dân cần tới cơ sở y tế thăm khám, tuyệt đối không tự ý mua thuốc điều trị ở nhà.
Bởi bệnh tiến triển nặng hơn sẽ gây tiêu chảy ồ ạt dẫn đến trụy mạch nếu không điều trị kịp thời.
Có thể tử vong. Thưa quý vị, thực hiện cuộc vận động phát huy truyền thống, cống hiến tài năng.
Xứng danh bộ đội Cụ Hồ gắn với việc học tập làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Đã được cấp ủy chỉ huy các cấp bộ đội biên phòng tỉnh Sơn La coi là một nhiệm vụ trọng tâm.
Qua hơn 5 năm triển khai thực hiện, cuộc vận động đã đem lại nhiều hiệu quả và chuyển biến tích cực.
Tạo điều kiện thuận lợi để mỗi cán bộ tham gia thi đua rèn đức luyện tài, khơi dậy niềm tự hào.
Ý chí phấn đấu vươn lên, ghi nhận tại đồn biên phòng Mường Lèo, huyện Sốp Cộp, tỉnh Sơn La.
Năm qua, Đảng ủy, Ban chỉ huy đồn biên phòng Mường Lèo đã triển khai thực hiện nhiều mô hình.
Chương trình có ý nghĩa thiết thực như thầy giáo quân hàm xanh, cán bộ tăng cường xã mang quân hàm xanh.
Chương trình bỏ giống cho người nghèo nơi biên giới, hũ gạo tình thương, ủng hộ cho người nghèo nơi biên giới.
Chương trình Nâng bước em tới trường.
Trong thời gian qua thì đội vận động quần chúng đã xây dựng và thực hiện các mô hình giúp dân phát triển kinh tế xã hội.
Vận động nhân dân chuyển dịch cơ cấu cây trồng, vật nuôi, áp dụng khoa học kỹ thuật vào sản xuất.
Tham gia lao động giúp dân, tổ chức khám chữa bệnh và cấp phát thuốc miễn phí cho bà con nhân dân trên địa bàn.
trong thời gian qua đội vận động quân chúng đã xây dựng và thực hiện các mô hình giúp dân
Bên cạnh đó, đồn biên phòng Mường Lèo cũng tổ chức tuần tra đơn phương song phương.
Quản lý và bảo vệ vững chắc chủ quyền lãnh thổ, an ninh biên giới quốc gia.
Giữ vững ổn định an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội.
Tập trung đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm.
Đặc biệt là tội phạm có liên quan đến ma túy trên tuyến biên giới do đồn phụ trách.
Trong công tác đấu tranh với các loại tội phạm nói chung và tội phạm ma túy nói riêng.
Thì đơn vị luôn xác định trọng tâm là đấu tranh với các loại tội phạm liên quan ma túy.
Định kỳ hàng tháng, đội phòng chống ma túy và tội phạm của đơn vị.
Luôn có các kế hoạch công tác nghiệp vụ để đấu tranh với các loại tội phạm ma túy.
Ngoài ra chúng tôi còn phối hợp với phòng phòng chống ma túy và tội phạm.
Bộ đội Biên phòng tỉnh, Công an huyện Sốp Cộp và các lực lượng có liên quan.
Để thực hiện các chuyên đề, tham gia các chuyên án trên địa bàn để đấu tranh với tội phạm ma túy.
Cuộc vận động phát huy truyền thống, cống hiến tài năng xứng danh bộ đội Cụ Hồ.
Đã được thực hiện chặt chẽ, nghiêm túc, tạo nên phong trào thi đua sôi nổi trong toàn lực lượng.
Thông qua cuộc vận động, đội ngũ cán bộ đảng viên có bản lĩnh chính trị, tư tưởng kiên định.
Hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ xây dựng tổ chức Đảng trong sạch vững mạnh.
Cán bộ chiến sĩ trong đơn vị có lập trường tư tưởng vững vàng.
Xác định rõ trách nhiệm của người lính Cụ Hồ trong thời kỳ mới.
Quyết tâm hoàn thành tốt nhiệm vụ xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Tiếp theo trong phần tin quốc tế, Iran đàm phán với Nga, Trung Quốc về thỏa thuận hạt nhân.
Chủ tịch Trung Quốc có chuyến thăm lịch sử tới Triều Tiên.
Thưa quý vị, trong lúc căng thẳng leo thang với Mỹ, Iran đã quay sang đàm phán với Nga và Trung Quốc.
Về một cơ chế tiềm năng cho bài toán hạt nhân trong trường hợp các cuộc thảo luận với Liên minh châu Âu EU.
Về thỏa thuận hạt nhân năm 2015 bị thất bại. Thông tin này được Iran đưa ra ngày hôm qua.
Thông tin được đưa ra chỉ 2 ngày sau khi Tehran tuyên bố sẽ tăng cả số lượng dự trữ. این کاری که ما انجام می‌دیم.
Và cấp độ làm dầu urani kể từ ngày 27 tháng 6 nếu như các đối tác châu Âu không thể giúp Iran.
Hạn chế những tác động từ các lệnh trừng phạt của Mỹ.
Tháng 5 vừa qua, Iran cũng cho biết sẽ giảm bớt nghĩa vụ trong thỏa thuận hạt nhân lịch sử ký năm 2015.
Với nhóm P5+1 để phản đối quyết định của Mỹ đơn phương rút khỏi thỏa thuận này.
Và tái áp đặt các biện pháp trừng phạt cứng rắn đối với Tehran.
Hiện chưa biết Nga, Iran và Trung Quốc sẽ tìm kiếm một cơ chế như thế nào.
Song rõ ràng đây là những động thái buộc các nước còn lại trong nhóm P5+1.
Phải đẩy nhanh hơn nữa nỗ lực cứu vãn thỏa thuận trước khi các bên tiến tới điểm khó có thể đảo ngược.
Cuộc tập trận lớn nhất của nước này trong nhiều năm qua.
Với hàng nghìn binh sĩ từ lực lượng hải lục và không quân.
Cuộc tập trận được tiến hành trong bối cảnh căng thẳng đang leo thang mạnh mẽ giữa Mỹ và Iran.
Khiến cộng đồng quốc tế lo ngại về nguy cơ có thể đối đầu tại vùng vịnh.
Cuộc tập trận diễn ra trong 4 ngày, tập trung vào nội dung ứng phó.
Với các mối đe dọa từ phiến quân Hezbollah ở phía bắc.
Đây là lần đầu tiên Israel triển khai máy bay chiến đấu F-35 tham gia tập trận.
Và đích thân Thủ tướng Benjamin Netanyahu tới giám sát.
Cuộc tập trận diễn ra trùng với thời điểm Mỹ tuyên bố tăng thêm 1.000 quân tới khu vực Trung Đông.
Để đối phó với các mối đe dọa từ Iran.
Làm dấy lên quan ngại trong cộng đồng quốc tế về nguy cơ xảy ra đối đầu quân sự ở vùng vịnh.
Hôm qua, nhóm điều tra hỗn hợp quốc tế về vụ rơi máy bay MH17.
Của hãng hàng không Malaysia Airlines năm 2014 thông báo.
Sẽ truy tố 4 nghi can bị cáo bắn rơi chiếc máy bay này.
tuy nhiên động thái hỗn hợp quốc tế của malaysia airlines năm hai nghìn mười bốn

Phát biểu tại một cuộc họp báo ở Nigerveren, Hà Lan.
Nhóm điều tra cho biết bốn nghi can gồm một người Ukraine và ba người Nga.
Vào thời điểm xảy ra vụ việc, một người là Bộ trưởng Quốc phòng nước Cộng hòa Donetsk tự xưng.
Ba người còn lại là thành viên của cơ quan tình báo quân đội Donetsk.
Trong đó có một người là giám đốc.
Dự kiến phiên xử vắng mặt bốn người trên sẽ diễn ra tại một địa điểm được bảo vệ cẩn mật.
Gần sân bay Schiphol ở thủ đô Amsterdam của Hà Lan.
Vào ngày 9 tháng 3 năm 2020.
Nhóm điều tra cáo buộc Nga hậu thuẫn cho các nghi can này và từ chối hợp tác.
Tuy nhiên, Bộ Ngoại giao Nga đã lập tức bác bỏ.
Khẳng định cuộc điều tra này nhằm hủy hoại uy tín của Nga.
Trước đó, Moscow cũng đã nói rõ nhóm điều tra có động cơ chính trị.
Hôm nay, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình có chuyến thăm cấp nhà nước tới Triều Tiên.
Chuyến đi này nhân kỷ niệm 70 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước.
Và sẽ là chuyến thăm chính thức đầu tiên của một lãnh đạo Đảng và Nhà nước Trung Quốc tới Triều Tiên.
Trong 14 năm qua.
Trước thềm chuyến thăm, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình tuyên bố Bắc Kinh sẽ giữ vững lập trường của mình.
Để luôn duy trì tình hữu nghị và hợp tác với Bình Nhưỡng bất chấp những thay đổi trên thế giới.
Cũng theo nhà lãnh đạo Trung Quốc, Bắc Kinh sẽ hỗ trợ Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un.
Thực thi chiến lược phát triển kinh tế đất nước từ nay cho đến năm 2020 và cải thiện cuộc sống của người dân.
Ngoài ra, ông Tập Cận Bình cũng hoan nghênh Bình Nhưỡng đã thúc đẩy giải pháp chính trị.
Và đối thoại hòa bình trên bán đảo Triều Tiên.
Khẳng định Bắc Kinh sẵn sàng hợp tác để thiết lập hòa bình lâu dài trong khu vực.
Sau phiên họp kéo dài 2 ngày, Ngân hàng Dự trữ Liên bang Mỹ đã quyết định giữ nguyên lãi suất cơ bản.
Trong bối cảnh cuộc chiến thương mại Mỹ-Trung leo thang căng thẳng.
Cũng như lo ngại về quá trình giảm tốc của nền kinh tế hàng đầu.
Trong cuộc họp, lãi suất cơ bản vẫn sẽ được giữ ở mức 2,2.
Nhờ sự vững mạnh của thị trường lao động Mỹ và sự tăng trưởng hài hòa của kinh tế.
Tuy nhiên, các quan chức của Fed vẫn bất đồng về việc có nên duy trì mức lãi suất hiện tại đến hết năm.
Hay là giảm một đến hai lần vào nửa cuối năm.
Giới quan sát cho rằng Fed có thể giảm lãi ít nhất một lần trong năm nay.
Bởi biện pháp này sẽ tạo động lực duy trì đà tăng trưởng và ngăn chặn khả năng suy thoái kinh tế.
Trước những tác động tiêu cực của cuộc chiến thương mại Mỹ Trung.
Quyết định giữ nguyên lãi suất của Fed đã khiến chứng khoán của Mỹ đóng cửa trong sắc xanh.
Cụ thể, chỉ số công nghiệp trung bình Dow Jones tăng 38,46 điểm.
Chỉ số S&P 500 tăng 0,3%, chỉ số Nasdaq Composite tăng 0,4%.
Tại sàn giao dịch Tokyo của Nhật Bản, mở cửa phiên giao dịch vào sáng nay.
Chỉ số Nikkei 225 tăng 0,44%, trong khi giá vàng thế giới cũng đi lên.
Tăng 0,3% ở mức 1.349,40 đô la Mỹ đổi một ao.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã kết thúc chương trình ngày hôm nay.
Thân ái chào tạm biệt.